Theo ngành chức năng tỉnh Bạc Liêu, toàn tỉnh hiện có gần 1.300 phương tiện tàu đánh bắt thủy sản.
Trong đó có hơn 500 tàu có khả năng đánh bắt thủy sản xa bờ, với hơn 10.000 người làm nghề chuyên đánh bắt thủy sản ngoài khơi.
Đáng chú ý, năm nay ngay mùng 2 Tết Đinh Dậu, tại Bạc Liêu đã có hàng chục tàu tiến hành mở biển.
Xa khơi đánh bắt thủy sản đầu xuân, không ít tàu đánh bắt thủy sản xa bờ dài ngày sau Tết đã vào bờ tiêu thụ mẻ tôm cá đầu tiên trong năm.
Ngành chức năng Bạc Liêu cho biết, trong tháng 1 năm 2017, các tàu trong tỉnh đã khai thác ước tính được trên 10.000 tấn hải sản các loại.
Đặc biệt, tôm cá nguyên liệu ở vùng đồng bằng sông Cửu Long nói chung, Bạc Liêu nói riêng.
Sau Tết Nguyên đán có giá rất cao, ngư dân thu lãi khá lớn. Vì vậy, hàng ngàn ngư dân trong tỉnh rất phấn khởi.